thưa quý vị thực hiện chỉ đạo của thủ tướng chính phủ bộ tài chính vừa có công văn số mười một nghìn bảy trăm năm mươi hai
Gửi ban nhân dân các tỉnh thành phố hướng dẫn thực hiện việc kiểm tra và báo cáo kết quả.
Về công tác quản lý tiền công đức tài trợ tại các di tích trên địa bàn toàn quốc.
Đối tượng kiểm tra là các di tích lịch sử văn hóa đã được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp bằng.
Xếp hạng di tích hoặc đưa vào danh mục kiểm kê di tích của địa phương theo quy định của Luật Di sản văn hóa.
Mục đích của công tác kiểm tra nhằm tổng hợp, đánh giá việc quản lý tiền công đức.
Tài trợ tại các di tích lịch sử văn hóa. Kế hoạch kiểm tra lần này là dựa trên kết quả thí điểm đã thực hiện tại Quảng Ninh.
Từ góc nhìn của chuyên gia kinh tế, tiến sĩ Nguyễn Minh Phong đã có những nhận định để làm sao minh bạch.
Nguồn tiền công đức, từ đó tạo niềm tin cho người dân vào các hoạt động tín ngưỡng. Mời quý vị cùng theo dõi.
Tháng 7 năm 2023, Bộ Tài chính có báo cáo gửi Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ về kết quả thực hiện.
Thí điểm kiểm tra việc quản lý tiền công đức tại các di tích lịch sử văn hóa đình chùa trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh. Năm 2000.
Hai mươi hai, tổng số thu trên địa bàn Quảng Ninh là 70,8 tỷ đồng, không bao gồm các khoản công đức.
Tài trợ bằng hiện vật công trình xây dựng, tổng số chi là 54,4 tỷ đồng.
4 tháng đầu năm 2023, tổng số thu là 61 tỷ đồng, không bao gồm các khoản công đức.
Tài trợ bằng hiện vật, công trình xây dựng, gần bằng số thu cả năm 2022.
Tổng số chi là 29,4 tỷ đồng. Theo đánh giá của Bộ Tài chính, tổng số thu tiền công đức tài trợ.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh cả năm 2023 dự kiến là trên 180 tỷ đồng. Trước hết xin cảm ơn ông dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV. Thưa ông là trước thông tin trên toàn quốc sẽ tiến hành kiểm tra tiền công.
Tại các cơ sở thờ tự thì quan điểm của ông như nào về vấn đề này ạ? Vâng, có thể nói là các cái di sản và các lễ hội của Việt Nam thì đã có từ rất lâu rồi và rất nhiều, hàng nghìn trên cả nước.
Xung quanh hoạt động của nó luôn luôn xuất hiện những dòng tiền cả vào cả ra.
Và ở góc độ quản lý nhà nước ấy, thì cái việc mà nhận diện, đánh giá được cái quy mô mức độ của nó.
Cũng như là xu hướng của nó là cần thiết ở góc độ quản lý nhà nước.
Cái thứ ba nữa là trước khi chúng ta thực hiện tổng kiểm tra lần này.
thì đã có khá nhiều những thông tin những thông tin những thông tin
Tương đối là không tích cực về vấn đề này. Do đó cái việc kiểm tra là cần thiết.
Và chúng tôi thì cho rằng là việc kiểm tra đó mặc dầu là khá là muộn so với sự tồn tại.
Và những vấn đề đã phát sinh. Nhưng mà dẫu sao thì muộn còn hơn không bao giờ.
Vâng, thưa ông là đây là lần đầu tiên trên cả nước tiến hành tổng kiểm tra tiền công đức.
Tại các cơ sở thờ tự thì rõ ràng lần đầu tiên thì sẽ vấp phải những khó khăn.
Ông có thể phân tích cụ thể những khó khăn ở đây là như thế nào ạ?
Chúng ta biết rằng là các đối tượng mà bị kiểm tra.
Thường là không thích, cũng giống như một gia đình, cũng giống như một cá nhân.
Cái tài chính nó là như là một cái gì đó thuộc về bí mật.
Thế thì cái việc mà kiểm tra ở đây rõ ràng là nó không phải là để chúng ta kiểm tra để mà quản lý.
Nhưng mà trong tâm lý của những người mà bị kiểm tra hay của những đối tượng kiểm tra đó.
Họ cũng rất ngại ngần khi bộc lộ, đặc biệt là số lượng chính xác là bao nhiêu.
Từ đâu, sau đó dòng tiền này đi đâu, tất cả những điều đó gần như họ coi đấy là bí mật của mình.
Của đơn vị mình.
Và họ không muốn bộc lộ ra.
Thế vì thế việc kiểm tra này chúng ta cần phải nói rõ mục đích kiểm tra.
Không phải là kiểm tra để quản lý mà kiểm tra để biết, kiểm tra để mà nó tạo ra một sự minh bạch.
Kiểm tra để cho những người mà có liên quan đến dòng tiền này.
Kể cả những người gọi là những người công đức đó, họ cũng cảm thấy thoải mái, cũng cảm thấy là yên tâm.
Vì thế mà chúng ta phải làm rõ cái đó để tránh cái khó khăn về cái việc mà đối tượng kiểm tra không cung cấp thông tin.
Cái thứ hai nữa là các cái nguồn tiền nó cũng rất là đa dạng.
Cái thứ ba nữa là cái công tác kế toán, kiểm toán, thanh toán hay là những cái chế độ ghi chép của các đối tượng.
Như vậy là từ trước nay cũng không có hệ thống.
Vì thế mà nó cũng rất là khó trong vấn đề báo cáo.
Tóm lại là lần kiểm tra này gặp khó khăn cả về tâm lý, khó khăn cả về hệ thống kế toán.
Và khó khăn cả về vấn đề về tuyên truyền nhận thức.
Khiến cho là rất có thể nó sẽ gặp một số những cái trục trặc hoặc là một số những cái mà chưa đạt được như mong muốn.
Nhà nước không quản lý tiền công đức, tiền tài trợ cho các tổ chức tôn giáo của các cơ sở tôn giáo.
Thì thưa ông là việc khẳng định như này thì nói lên điều gì thưa ông?
Cái việc khẳng định rõ ràng nhà nước không quản lý tiền công đức là rất quan trọng.
Để nó đảm bảo một là nhà nước không quản lý điều đó.
Đây như là một nguyên tắc.
Nó không phải là dòng tiền ngân sách hay là không phải những cái dòng tiền của các hiệp hội khác mà chúng ta quản lý.
Hay chúng ta cần phải theo dõi một cách nó chặt chẽ hơn.
Mà đây là chúng ta không quản lý.
Và đây là một trong những khẳng định thuộc về nguyên tắc.
Cái thứ hai nữa là điều này nó giúp cho các đối tượng kiểm tra là yên tâm cung cấp các thông tin.
Nếu họ làm tốt thì cái điều đó cũng có lợi cho họ.
Để nó đảm bảo sự minh bạch trong dòng tiền mà họ quản lý.
Để từ đó nó có thể tạo thêm uy tín và giúp tăng thêm cái tiền công đức cho họ.
Cái thứ ba nữa là cũng giúp để tránh các hiện tượng gian dối.
Tránh tất cả những cái thông tin sai lạc.
Bởi vì kiểm tra mà nhận được thông tin sai lệch thì thà không kiểm tra còn hơn.
Bởi vì là muốn quản lý tốt hay là muốn hiểu đúng thì nó phải dựa trên thông tin trung thực, chính xác.
Và cái việc mà công bố rõ ràng như vậy là rất cần thiết để nó đảm bảo thông tin nó đến một cách chính xác.
Vâng, rõ ràng lâu nay đối với tiền công đức thì vẫn gây ra những lùm xùm, những băn khoăn của đại bộ phận người dân.
Thì theo ông, đợt tổng kiểm tra lần này sẽ đem lại ý nghĩa như thế nào ạ?
Thường thì vạn sự khởi đầu nan.
Chúng ta không nên kỳ vọng quá mức và độ chính xác cao của đợt kiểm tra này.
Chúng tôi cũng cho rằng là.
Chúng ta nhận.
Chỉ cần nhận được một cái xu hướng chung.
Về các cái nguồn tiền, mức độ, quy mô, hướng đến của nó.
Cũng như là cái định hướng sử dụng của nó là đủ.
Thế còn cái độ chính xác cao cũng như là các chi tiết của nó, đặc biệt là những khoản tiền.
Mà nó trực tiếp hỗ trợ cho cơ sở.
Cũng như là trực tiếp hỗ trợ cho những người mà hành nghề đó.
Thì chúng ta không cần kiểm tra.
Vì đó là bí mật cá nhân của họ, chúng ta cũng không cần thiết.
Vì thế ở mức độ chính xác của cái lời kiểm tra này.
Nó cũng chừng mực.
Thứ hai là cái độ bao quát, bao phủ của các dòng tiền cũng không cần phải được bộc lộ hết.
Chúng tôi rằng đó là cái mức gọi là sự khiêm tốn hay là cái gọi là cái đặt ra yêu cầu vừa phải của mức độ kiểm tra lần này.
Một lần nữa xin cảm ơn những thông tin ông vừa chia sẻ với khán giả truyền hình ANTV.